Mở đầu là những tin tức về an ninh trật tự.
Vào tối qua, ngày 5 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ giết người gây rối trật tự công cộng xảy ra tại quán Bar Rain ở số 1 Lê Hồng Phong, thành phố Đà Lạt vào lúc 1 giờ 15 phút.
Theo lời khai của đối tượng chính trong vụ án này là Hoàng Công Thuật, trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt.
Khoảng giờ ngày 5 tháng 2, Thuật cùng nhóm bạn khoảng 12 người đến quán Bahrain.
Tại đây trong lúc nhảy, Nguyễn Anh Kỳ là bạn trong nhóm của Thuật đã va chạm với anh Nguyễn Huỳnh Quý.
Sau đó Nguyễn Văn Vũ và Nguyễn Trung Hiếu và Hoàng Công Thuật đã xảy ra ẩu đả với anh Quý, khiến anh này tử vong sau đó.
Sau khi vụ án xảy ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành truy nóng.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, đã xác định được nhóm nghi can và tiến hành triệu tập đến cơ quan công an để làm việc.
Chiều ngày 5 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự đã quyết định khởi tố vụ án giết người gây rối trật tự công cộng, ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Vũ và Nguyễn Trung Hiếu.
Riêng đối tượng Thuật lúc 9 giờ ngày 5 tháng 2 đã đến phòng cảnh sát hình sự để đầu thú. Cơ quan cảnh sát điều tra công an.